Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, hiện các hoạt động kinh doanh dịch vụ trên địa bàn tỉnh Quảng Bình bị ảnh hưởng nặng nề.
Để giúp cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh từng bước vượt qua khó khăn, các ngân hàng thương mại trên địa bàn đã rà soát.
Thực hiện cơ cấu lại nợ vay, giảm lãi suất, giãn nợ cho khách hàng theo chỉ đạo của Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Từ đầu tháng 2 đến nay, nhiều cơ sở sản xuất các điểm du lịch dịch vụ tại Quảng Bình hoạt động cầm chừng.
Và từ giữa tháng 3 đến nay đều phải tạm ngừng hoạt động.
Công ty trách nhiệm Netting của chúng tôi thì đang dừng một số tuyến điểm mà khai thác ở trên địa bàn.
Hiện tại thì nhân viên cũng đang được tạm nghỉ ở nhà.
Chúng tôi cũng mong muốn về phía ngân hàng là có chính sách hỗ trợ giảm lãi vay, khoanh nợ và hạn chế các giấy phép con.
Để cho các doanh nghiệp có thể là ổn định trong cái mùa dịch này.
Mặt khác thì về phía bảo hiểm xã hội cũng nên tạo điều kiện để mà giảm lại.
Thì thời gian mà thu nợ bảo hiểm cho các doanh nghiệp đang gặp khó khăn trên địa bàn.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Bình, đến cuối tháng 3 năm 2000.
Toàn tỉnh có hơn 11.000 khách hàng vay vốn với khoảng 15.000 tỷ đồng bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Bình đã chỉ đạo các ngân hàng thương mại có các biện pháp hỗ trợ.
Sắp tới đây thì Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Bình tiếp tục là chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Rà soát lại toàn bộ khách hàng trong tổng số 11.000 khách hàng để tiến hành giúp các cái doanh nghiệp và các cái khách hàng cá nhân khắc phục một cách tốt nhất những thiệt hại của Covid-19 xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đến nay, các chi nhánh ngân hàng tại Quảng Bình giải quyết hỗ trợ được gần 30 tỷ đồng.
Dư nợ tín dụng của khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Bên cạnh các giải pháp về tín dụng, tỉnh Quảng Bình cần có những chính sách kích cầu phát triển du lịch.
Dịch vụ và các hỗ trợ cần thiết khác để giúp doanh nghiệp, hộ sản xuất kinh doanh.
Sớm hồi phục và hoạt động trở lại.